Ngày 5 tháng 9 tại xã Vĩnh Lạc, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, Ủy ban các vấn đề xã hội Quốc hội, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức chương trình khám bệnh, cấp phát thuốc và tặng quà cho các đối tượng chính sách, khám sàng lọc tim bẩm sinh miễn phí cho trẻ em.
Theo đó, các bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội đã tiến hành khám bệnh và cấp thuốc cho hơn 1.200 người dân và học sinh trong xã, đồng thời trao 242 suất quà cho người đến khám bệnh, hỗ trợ trạm y tế xã Vĩnh Lạc một số trang thiết bị y tế thiết yếu phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân trên địa bàn trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hoạt động chăm lo đối tượng chính sách và người dân có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em tim bẩm sinh được Bệnh viện Tim Hà Nội quan tâm thực hiện từ nhiều năm nay.
Toàn bộ nguồn kinh phí thực hiện các chương trình là do cán bộ, nhân viên của bệnh viện đóng góp cùng với nguồn vốn xã hội hóa góp phần chăm sóc, nâng cao sức khỏe cho người dân tại vùng khó khăn tỉnh Yên Bái.